Vào khoảng 16 giờ chiều qua ngày 7 tháng 5, một vụ hỏa hoạn lớn đã thiêu rụi hoàn toàn một kho chứa hóa chất của một hộ dân ở huyện Ea Kar, tỉnh Đắk Lắk.
Kho chứa của ông Phan Văn Năm, 47 tuổi, trú ở thôn 5, xã Ea Đa, huyện Eka.
Trong kho có nhiều chất dễ cháy cộng với việc Đắk Lắk đang trong mùa khô nên ngọn lửa bùng phát nhanh chóng, phát ra nhiều tiếng nổ rất lớn.
Đã có 100 cán bộ chiến sĩ đã tới cứu hộ và dập tắt được đám cháy hoàn toàn.
Rất may là không có thiệt hại về người, thế nhưng toàn bộ kho đã bị thiêu rụi. Hiện nguyên nhân vụ cháy đang được điều tra làm rõ.